Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện tượng thủy triều dâng, mưa lớn và ngập lụt ở các tỉnh thành phía Nam, nhất là khu vực Nam Bộ, đã ảnh hưởng lớn đến đời sống của người dân và còn tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Đối với khu vực ven biển Nam Bộ, hiện tượng ngập khi triều cường thường xuyên xảy ra vào một số ngày từ tháng 10 năm trước đến tháng 2 năm sau.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia khuyến cáo chính quyền địa phương cũng như người dân phải chủ động trong công tác ứng phó.
Chính quyền địa phương cần tiếp nhận các thông tin cảnh báo, dự báo sớm về triều cường và khu vực, thời gian và mức độ ngập, tuyên truyền phổ biến nâng cao nhận thức cộng đồng về triều cường và tác động của triều cường tại khu vực.
Chủ động lên phương án bảo vệ các tuyến đê bao sung yếu, cảnh báo các khu vực có nguy cơ ngập úng cao, bảo đảm hệ thống thoát nước nhanh, phân luồng giao thông tại những khu vực ngập úng, bảo đảm an toàn giao thông và hạn chế tối đa rủi ro đối với tính mạng và tài sản của người dân.
Nên cần chủ động theo dõi những thông tin dự báo, cảnh báo trên các phương tiện thông tin đại chúng, nhất là về thời gian và khu vực ngập để điều chỉnh kế hoạch tham gia giao thông và có phương án bảo vệ tài sản.